Các tỉnh thành trong cả nước đang triển khai tiêm chủng phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Nhiều bậc phụ huynh thắc mắc không biết tiêm vaccine COVID-19 bao lâu thì tiêm được các loại vaccine khác.
Như cúm mùa, phế cầu, viêm não Nhật Bản, não mô cầu hoặc ngược lại.
Tiêm những vaccine này bao lâu thì tiêm được vaccine covid mười chín?
Theo tiến sĩ bác sĩ Lê Nguyễn Thanh Nhàn, trưởng đơn vị tiêm chủng Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Trước đây, Ủy ban tư vấn về thực hành tiêm chủng ACIP và Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Khuyến cáo vaccine COVID-19 và các vaccine khác nên tiêm cách nhau ít nhất 14 ngày.
Tuy nhiên, sau một thời gian thực hiện, các cơ quan này nhận thấy có nhiều trẻ bị trễ lịch tiêm các vaccine khác.
Và có nguy cơ mắc các bệnh khác ngoài COVID-19.
Vì vậy, khuyến cáo mới nhất của CDC Mỹ là có thể tiêm cùng thời điểm và tiêm ở các vị trí khác nhau.
Theo tiến sĩ Nhàn, có hai loại vaccine COVID-19 đang được sử dụng tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, thuộc nhóm vaccine RNA thông tin.
Vaccine này không bị ảnh hưởng bởi kháng thể lưu hành trong máu của người được tiêm vaccine.
Ngược lại, kháng thể được tạo ra từ vaccine COVID-19 là đặc hiệu với protein gai.
Không bị ức chế hoặc tương tác với các kháng nguyên có trong các loại vaccine hiện có trên thị trường hiện nay.
Kể cả vaccine sống giảm độc lực như sởi, trái rạ, sởi, quai bị, rubella, v.v.
Tiến sĩ Nhàn khuyến cáo nhằm giúp các cháu có miễn dịch tốt nhất phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Cũng như không chậm trễ việc tiêm ngừa các loại vaccine khác và cũng đảm bảo việc theo dõi an toàn sau tiêm chủng COVID-19.
Không trì hoãn tiêm vaccine COVID-19 cho những trẻ trước đó đã tiêm các loại vaccine khác, cho dù mới tiêm 14 ngày.
Như vậy, trẻ có thể tiêm vaccine ngừa COVID-19 và các loại vaccine khác vào cùng thời điểm.
Nhưng tiêm ở các vị trí khác nhau.
Những trẻ mới tiêm vaccine covid mười chín thì nên đợi ít nhất 14 ngày sau mới tiêm các loại vaccine khác.
Với mục đích là để tập trung theo dõi các tác dụng không mong muốn sau tiêm vaccine COVID-19.
Trong đó viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Tuy nhiên, trẻ có thể tiêm vaccine khác mà không chờ đến 14 ngày sau nếu việc tiêm vaccine khác là rất cần thiết.
Thưa quý vị, theo thống kê của CDC Mỹ, từ dữ liệu của hơn 900 bệnh viện cho thấy.
Covid-19 là thủ phạm hàng đầu.
Viêm cơ tim ở trẻ dưới 16 tuổi, tỷ lệ viêm cơ tim ở trẻ bị nhiễm là.
0,133%, nguy cơ viêm cơ tim ở trẻ mắc COVID-19 lên tới 37 lần.
Liên quan đến tình trạng này, mới đây Hà Nội vừa ghi nhận một trường hợp bé trai 10 tuổi sốt cao.
Dương tính với SARS-CoV-2 nhưng không được đưa đi khám kịp thời dẫn đến bé bị sốc vì viêm cơ tim tối cấp.
Cụ thể, 4 ngày trước khi vào viện, bé MQ sốt cao 39 độ, gia đình test nhanh cho biết có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Chủ quan nghĩ con chỉ sốt nhẹ nên cha mẹ không đưa trẻ đi khám.
Khi thấy con mệt mỏi, khó thở, tím tái, phụ huynh mới đưa đến Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội.
Ngày 16 tháng 3, trong tình trạng sốt cao, mệt mỏi, suy hô hấp, sốc tim, viêm cơ tim tối cấp do Covid-19.
Trước đó trẻ khỏe mạnh bình thường, không mắc bệnh nền.
Bác sĩ Phan Hữu Phúc và giám đốc Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 trẻ em nhận định.
Bé Quy đã có đợt nhiễm nCoV nên tình trạng sốc, tổn thương cơ tim nặng có thể trong bệnh cảnh của hội chứng.
Viêm đa hệ thống MIS-C hoặc do một đợt nhiễm virus cấp tính khác gây ra.
Vì thế bác sĩ đã xét nghiệm để xác định chẩn đoán chính xác nguyên nhân, đưa ra giải pháp điều trị phù hợp cho bé.
Cụ thể, ekip cho trẻ thở máy, lọc máu bằng quả lọc hấp thụ để điều chỉnh các vấn đề nội môi, kiểm soát dịch.
Biện pháp này giúp loại bỏ yếu tố trung gian gây viêm cytokine.
Trong 2 ngày đầu tiên điều trị, tình trạng bệnh nhân khá ổn định, tiên lượng tốt, nhưng sau đó diễn biến nặng nên các bác sĩ đã quyết định cho bé chạy ECMO, tim phổi nhân tạo.
Sau 5 ngày lọc máu, 15 ngày thở máy, 8 ngày chạy ECMO, bé Quy đã qua cơn nguy kịch, hiện sức khỏe bé đã ổn định, chức năng tim cải thiện, chuẩn bị xuất viện.
Chuyên gia nhận định hầu hết trẻ mắc Covid-19 đều có biểu hiện nhẹ, sức khỏe nhanh chóng bình phục.
Tuy nhiên, trường hợp của bé Quy nguy kịch vì viêm cơ tim cấp. Do đó, phụ huynh không nên chủ quan khi con nhiễm nCoV, khi phát hiện con có những biểu hiện như sốt cao, đau tức ngực, đánh trống ngực, tím tái khó thở mệt mỏi, ly bì tim đập nhanh.
Cha mẹ cần đưa trẻ tới cơ sở y tế gần nhất để khám điều trị kịp thời.
May mắn khi sức khỏe của bé Quy đã dần ổn định và có thể chuẩn bị cho việc xuất viện.
Sốc cơ tim cũng là một trong những bệnh thuộc hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ sau nhiễm COVID-19.
Đã được chúng tôi đề cập tới trong các bản tin trước, vì đây là tình trạng cảnh báo sức khỏe ở trẻ cần được lưu ý đặc biệt.
Trong bối cảnh dịch bệnh, quý vị nên quan sát và để ý các biểu hiện bất thường ở trẻ thường xuyên.
Đưa trẻ đi khám ngay khi có các biểu hiện bất thường.
Tránh tình trạng chủ quan tự điều trị dẫn đến nguy cơ nhiễm nặng cùng những hậu quả khôn lường.